Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Nga thông báo phái đoàn quân sự nước này do Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu Nga dẫn đầu đã đến thăm Triều Tiên.
Đây cũng là chuyến thăm công khai đầu tiên của giới chức cấp cao nước ngoài tới Triều Tiên kể từ khi bùng phát đại dịch COVID-19.
Lễ đón chính thức phái đoàn Nga với sự tham gia của đội danh dự quân đội nhân dân Triều Tiên đã diễn ra tại sân bay quốc tế Sunan ở Bình Nhưỡng.
Theo thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga, chuyến thăm này sẽ góp phần tăng cường quan hệ quân sự Nga-Triều Tiên và sẽ là một bước quan trọng trong sự phát triển hợp tác giữa hai nước.
Phái đoàn Nga sẽ thăm và làm việc tại Triều Tiên từ ngày 25 tới ngày 27 tháng 7.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, phái đoàn quân sự Nga và phái đoàn cấp cao Trung Quốc tới Bình Nhưỡng dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày ký hiệp định đình chiến trong chiến tranh Triều Tiên.
Còn tại Bỉ, một tòa án tại Bruxelles vào ngày 25 tháng 7 đã kết tội 6 đối tượng tội danh giết người và hai đối tượng khác tội danh khủng bố sau phiên tòa xét xử lớn chưa từng có của nước này liên quan đến loạt vụ đánh bom ở thủ đô của nước Bỉ hồi năm 2016, khiến 32 người thiệt mạng.
Cụ thể đã có 6 trong số 10 bị cáo bị kết tội giết người và âm mưu giết người trong vụ khủng bố liên quan đến hai vụ đánh bom kép nhằm vào sân bay Bruxelles và một vụ đánh bom thứ ba nhằm vào ga tàu điện ngầm ở thành phố.

Sáu bị cáo này và hai đối tượng khác cũng bị kết tội tham gia hoạt động trong một tổ chức khủng bố.
Hai đối tượng còn lại đã được tuyên trắng án.
Dự kiến tòa sẽ có các phiên tuyên án riêng rẽ với từng tội danh vào tháng 9 tới.
Những đối tượng bị kết tội giết người có thể phải đối mặt với mức án tối đa là tù chung thân.
Đáng chú ý, trong số các đối tượng bị kết tội lần này có Salah Abdeslam.
Nghi can chính trong phiên tòa xét xử vụ tấn công khủng bố tại Paris, Pháp hồi tháng 11 năm 2015, khiến 130 người thiệt mạng.
Trên đường bỏ trốn khỏi thủ đô của nước Pháp, đối tượng đã bị bắt tại Bruxelles 4 ngày trước các vụ tấn công khủng bố ở Bỉ.
Liên quan tới tình hình Ukraine, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa công bố hỗ trợ an ninh bổ sung cho Ukraine trị giá tới 400 triệu đô la Mỹ.
Đây là gói viện trợ quân sự thứ 43 của Mỹ dành cho Ukraine.
Gói viện trợ mới sẽ bao gồm máy bay.
Không người lái Hornet, đạn dược phòng không, xe bọc thép và vũ khí chống tăng.
Trong số các khí tài này, UAV Hornet sẽ lần đầu tiên được gửi tới Ukraine.
Theo thông tin giới chức Mỹ tiết lộ trước đó, gói viện trợ cũng bao gồm các loại tên lửa cho hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Tên lửa đất đối không cùng nhiều xe tăng, đạn pháo và thiết bị nổ.
Washington triển khai gói viện trợ thông qua quyền rút vốn của Tổng thống PDA, cho phép chính phủ Mỹ chuyển các vật phẩm và dịch vụ từ kho dự trữ một cách nhanh chóng.
Mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội trong trường hợp khẩn cấp.
Ngày 25 tháng 7, các bộ trưởng nông nghiệp các nước Liên minh châu EU đã nhóm họp tại Bỉ để thảo luận về vấn đề ngũ cốc của Ukraine.
Sau khi Nga rút khỏi sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Một trong những nội dung chính của hội nghị là kế hoạch hỗ trợ xuất khẩu ngũ cốc Ukraine bằng đường bộ.
Phát biểu họp báo sau hội nghị.
Ủy viên nông nghiệp EU cho hay.
Khối này sẵn sàng xuất khẩu gần như toàn bộ nông sản Ukraine qua các tuyến đường trên bộ.
Và có thể hỗ trợ về chi phí.
Tuyến đường này gồm hệ thống đường sắt và đường bộ kết nối giữa các nước EU có biên giới với Ukraine như Ba Lan và Hungary.
Hiện EU vẫn đang cân nhắc về một kế hoạch chung giúp chi trả chi phí vận tải phát sinh.
Cùng ngày, Nga khẳng định không can thiệp vào đề xuất của các nước Baltic về việc xuất khẩu ngũ cốc Ukraine qua hệ thống cảng của nước này.
Moscow cũng cho hay sẽ thảo luận về việc cung ngũ cốc tới các nước châu Phi.
Tại hội nghị thượng đỉnh Nga châu Phi dự kiến diễn ra vào cuối tuần tại thành phố Saint Petersburg.
Liên quan đến vấn đề lương thực toàn cầu, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ước tính.
Việc tạm ngừng sáng kiến ngũ cốc Biển Đen có thể gây áp lực khiến giá ngũ cốc toàn cầu tăng 10 đến.
Và ảnh hưởng đến các khu vực phụ thuộc nhiều vào các chuyến hàng từ Ukraine, bao gồm Bắc Phi, Trung Đông và Nam.
Á. Liên quan tới kinh tế toàn cầu, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã điều chỉnh tăng nhẹ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu trong năm nay.
Nhiều hoạt động kinh tế khả quan trong quý I vừa qua.
Trong báo cáo mới nhất về triển vọng kinh tế thế giới, IMF dự kiến tăng trưởng kinh tế toàn cầu trong năm 2023 sẽ đạt 3%.
Tăng 0,2 điểm phần trăm so với mức dự báo đưa ra hồi tháng 4 vừa qua.
Tuy nhiên, IMF giữ nguyên dự báo tăng trưởng kinh tế thế giới năm 2024 vẫn ở mức 3% do các nền kinh tế phát triển giảm tốc.
Theo đó, các mức tăng trưởng này thấp hơn so với mức tăng 6,3% đạt được năm 2021.
dự báo dựa trên cơ sở
Dự báo dựa trên cơ sở ngành dịch vụ phục hồi sau đại dịch COVID-19 nhờ các nước đẩy mạnh hoạt động thu hút du lịch.
Tổ chức này cũng cho rằng triển vọng kinh tế toàn cầu được cải thiện nhờ Mỹ đã phần nào tháo gỡ được vấn đề trần nợ công.
và xoa dịu mối quan ngại về cuộc khủng hoảng trong lĩnh vực ngân hàng.
Tuy nhiên, tổ chức này cũng cảnh báo nền kinh tế toàn cầu vẫn đang phải đối mặt với những thách thức kéo dài.
Bất chấp khả năng phục hồi trong ngắn hạn, lưu ý các nước nên duy trì chính sách thắt chặt tiền tệ.
tổ chức này cũng cảnh báo ngành kinh tế toàn cầu vẫn đang phải đối mặt với những thách thức kéo dài

Kato cho biết cô muốn tạo ra những thứ có ích cho cuộc sống của con người và bị khoa học cuốn hút một cách tự nhiên, bất chấp quan niệm tại Nhật Bản rằng khoa học chỉ dành cho nam giới.
Đầu tiên, tôi bắt đầu quan tâm đến ngôi trường này bởi tôi thích môn toán. Nhưng sau khi học sâu hơn, tôi lại thấy muốn làm điều gì đó hữu ích cho cuộc sống của mọi người, chẳng hạn như khoa học. Bởi vậy tôi đã nghĩ đến việc theo đuổi định hướng ngành liên quan đến khoa học.
Nhật Bản xếp cuối cùng.
Trong số các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, với chỉ 16% nữ sinh viên đại học thuộc chuyên ngành kỹ thuật, sản xuất và xây dựng, và chỉ có một nhà khoa học nữ trong tổng số 7 người. Có thể thấy sự thiếu đại diện đó trong các hoạt động câu lạc bộ của Kato, nơi cô ấy là một trong số ít các thành viên mà hầu hết là nam giới.
Mặc dù sinh viên nữ chúng tôi đã chuẩn bị tâm lý trước khi vào học ngôi trường này, bởi biết ở đây có rất nhiều nam giới, tuy nhiên nhiều bạn nữ đã bỏ cuộc giữa chừng.
Tôi nghĩ nếu có một chính sách khuyến khích sinh viên nữ tốt hơn, nó sẽ thu hút nhiều nữ giới tham gia hơn, bởi họ không muốn học trong môi trường đa phần là nam giới. 理系。
Xã hội Nhật Bản vẫn còn có thành kiến cho rằng phụ nữ không phù hợp với khoa học, hoặc thậm chí là họ không cần phải học đại học. Tôi nghĩ đây là lý do tại sao có rất ít phụ nữ theo đuổi các ngành khoa học hoặc trong các lĩnh vực STEM.
Trong năm học mới 2024 tới đây.
Cùng với lời kêu gọi của chính phủ, Học viện Công nghệ Tokyo, Nhật Bản cùng với một số trường đại học khác sẽ bắt đầu đưa ra hạn ngạch dành cho sinh viên nữ theo học chuyên ngành STEM.
Ngôi trường này cho biết đặt mục tiêu nữ giới chiếm 20 đến 30% số sinh viên mới, tăng 13% so với hiện tại. Tuy nhiên, so với 48% nữ giới tại Viện Công nghệ Massachusetts, Mỹ, con số này vẫn còn khá khiêm tốn.
Mặc dù vậy, động thái này của chính phủ Nhật Bản được kỳ vọng sẽ giúp giảm việc sinh viên nữ phải từ bỏ việc học vì những áp lực học tập trong môi trường.
Chủ yếu là nam giới. 大学は女子 学生 を 受け入れ た いんだという気 持ちを 世の中 に アピールし な い といけないか ら、僕ら は女 子枠 Positive Action と いうことをやって世の中に。 Chúng tôi đang thực hiện các bước đi chủ động với hạn ngạch dành cho sinh viên nữ để nữ giới đến với trường của chúng tôi. Chúng tôi nghĩ điều này là rất cần thiết để khuyến khích phụ nữ tham gia vào khoa học.
Việc thiếu sinh viên nữ theo đuổi các ngành khoa học kỹ thuật hiện nay tại Nhật Bản đang trở thành một vấn đề nan giải đối với chính phủ.
Trong bối cảnh dân số già hóa, lực lượng lao động ngày càng giảm. Đặc biệt, Nhật Bản đang đối mặt với nguy cơ thiếu hụt 790.000 lao động vào năm 2030.
Chỉ riêng trong lĩnh vực công nghệ thông tin, mà phần lớn là do sự thiếu hụt trầm trọng nữ giới trong ngành này.
Các chuyên gia cảnh báo điều này sẽ dẫn đến đất nước có nguy cơ suy giảm về đổi mới, năng suất và khả năng cạnh tranh.
Để giải quyết vấn đề này, hiện nay nhiều công ty lớn ở Nhật Bản cũng đang tiến đến việc thuê các kỹ sư nữ trong bối cảnh họ gặp khó khăn trong việc thu hút nhân tài.
Lực lượng lao động của Nhật Bản ngày càng giảm, với tỷ lệ sinh giảm và già hóa dân số, việc phát huy sức mạnh của mỗi người.
Bất kể họ là nam hay nữ, là một vấn đề rất quan trọng.
Vì điều này, chúng tôi tin rằng việc thúc đẩy sự đa dạng là một vấn đề rất quan trọng đối với công ty của chúng tôi.
Bên cạnh việc mở rộng chi tiêu tuyển sinh cho nữ giới, cũng như tuyển dụng nhân viên nữ trong các ngành kỹ thuật, công nghệ.
Nhiều công ty cũng phối hợp với các trường học trao học bổng cho các nữ sinh STEM.
Với những nỗ lực như vậy, hy vọng Nhật Bản sẽ có số lượng nữ sinh trong các ngành công nghệ cao hơn trong thời gian tới.